Thời tiết ngày 10 tháng 10, bão số 7 và không khí lạnh khiến Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày mười tháng 10, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và một số nơi ở Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 7 nên từ nay đến ngày 12 tháng 1.
Ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Trong ngày mùng 10 đến 11 tháng 10, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời trở lạnh, vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ C.
Vùng núi có nơi dưới 18 độ C.
Ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Ngày mười tháng 10, dự báo tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến.
Bốn mét, biển động rất mạnh.
Trong ngày và đêm ngày mười tháng 10, trên vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Từ ngày mười tháng 10, vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Ở Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nội có gió mạnh giật cấp 6, cấp 7.
Hồi 4 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông.
Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 100 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 6 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 10 giờ ngày mười tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 107,5 độ Kinh Đông.
Cách Hải Phòng khoảng 100 km, cách Nam Định khoảng 130 km, cách Thanh Hóa khoảng 180 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày mười tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 105,9 độ Kinh Đông.
Ngay trên đất liền khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Đến 4 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 19 độ Vĩ Bắc, 104,1 độ Kinh Đông, trên khu vực Trung Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km trên giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 18,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến.
phía bắc vĩ tuyến một trăm mười độ kinh đông
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Thời tiết thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa to đến rất to.
Gió bắc đến tây bắc cấp 3, sau tăng lên cấp 4.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ C, nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 25 độ C.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa vừa, mưa to.
Đêm có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Riêng Hòa Bình, Nam Sơn La có mưa vừa, mưa to.
Gió nhẹ, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ C, có nơi trên 26 độ C.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa to đến rất to.
Đêm có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Gió bắc đến tây bắc cấp 3, cấp 4.
Riêng các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nội.
Có gió giật mạnh cấp 6, cấp.
Vùng ven biển gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ C.
Các tỉnh Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, phía Bắc có mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Phía Nam có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Phía Bắc Thanh Hóa, Nghệ An, gió Tây Bắc cấp 3, cấp 4.
Riêng vùng ven biển gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, cấp 10.
Phía Nam gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong cơn mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ C, nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 25 đến 28 độ C, phía Nam từ 28 đến 31 độ C.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng phía Nam chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ C.
Các tỉnh Tây Nguyên có mưa, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Gió Tây Nam cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ C.
Các tỉnh Nam Bộ có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Gió Tây Nam cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ C, có nơi trên 32 độ C.
Miền Bắc trời trở lạnh, nhiều nơi có mưa to.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 7.
Nên từ nay đến ngày 12 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Trong ngày mùng 10, 11 tháng 10, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Trời trở lạnh, vùng núi phía Bắc có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ C.
Trong ngày 10 tháng 10, bộ phận không khí lạnh đã báo ở phía Bắc vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Ngày mười tháng 10, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và một số nơi ở Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu cơn bão số 7.
Nên từ nay đến ngày 12 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Trong ngày mùng 10 đến 11 tháng 10, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa trời trở lạnh, vùng núi phía Bắc có nơi trời rét.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 21 độ C, vùng núi có nơi dưới 18 độ C.
Ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Ngày hôm nay mùng 10 tháng 10, dự báo tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Trong ngày và đêm mùng 10 tháng 10, trên vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Ngày hôm nay, mùng 10 tháng 10, vùng biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10. Ở Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nội có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 11 tháng 10 có mưa to đến rất to.
Trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ C.
Thời tiết các khu vực trong ngày mười tháng 10 như sau.
Hà Nội, nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 25 độ C.
Nhiều mây, có mưa to đến rất to, gió bắc đến tây bắc cấp 3, sau tăng lên cấp 4.
phía tây bắc bộ nhiệt độ thấp nhất từ mười chín hai mươi năm độ c
chín đến 22 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ C.
Có nơi trên 26 độ C, nhiều mây, ngày có mưa vừa, mưa to.
Đêm có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Riêng Hòa Bình, Nam Sơn La có mưa vừa, mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.
phía đông bắc bộ nhiệt độ thấp nhất từ mười chín hai mươi hai độ c
Đến 22 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ C, nhiều mây, ngày có mưa to đến rất to.
Đêm có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa.
Rất to, gió bắc đến tây bắc cấp 3, cấp 4.
Riêng các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nội.
Có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, vùng ven biển gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ C.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc là 25 hai mươi tám độ C, phía Nam từ 28 đến 31 độ C.
Nhiều mây, phía Bắc có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Phía Nam có mưa rào và rông.
Rải rác, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Phía Bắc từ Thanh Hóa đến Nghệ An, gió Tây Bắc cấp 3, cấp 4.
Riêng vùng ven biển gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, cấp 10.
Phía Nam gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ C.
Có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng phía Nam, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ C.
Có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Gió Tây Nam cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Bộ, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ C.
Có nơi trên 32 độ C.
Có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Gió Tây Nam cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Theo tin báo mới nhất.
Bão số 8 xuất hiện trên Biển Đông ngay khi bão số 7 còn chưa tan.
Vào hồi 4 giờ ngày mười tháng 10.
Vị trí tâm bão số 7 ở vào khoảng 20.
Độ vĩ Bắc, 108,6 độ kinh đông.
Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 100 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8.
Khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 6 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 10 giờ ngày mười tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20.
Độ vĩ Bắc, 107,5 độ kinh đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Theo dự báo của AccuWeather, bão số 7 có tên quốc tế là.
Leon Brock và tên địa phương ở Philippines là Lani.
Đến 16 h ngày 10 tháng 10, vị trí tâm của Liên Brock.
Ở khoảng 20,2 độ vĩ Bắc, 105,9 độ kinh đông.
Ngay trên đất liền ở khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm của Liên Brock.
Mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Do bão số 7 đi qua vùng nước ấm của Vịnh Bắc Bộ.
Và nằm trong vùng có gió cắt nhẹ.
Bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trước khi đổ bộ vào đất liền.
Vì vậy, thiệt hại do gió không phải là mối quan tâm đáng kể.
Nhưng lượng mưa gây ra lũ lụt có thể lan rộng dọc theo bờ biển phía nam Trung Quốc.
Đến tận Hồng Kông, đảo Hải Nam và vào miền Bắc Việt Nam.
Bão số 7 sẽ suy yếu và cuối cùng tan trên đất liền vào đầu tuần tới.
Sau khi đổ bộ vào miền Bắc Việt Nam.
Trong khi đó, cơn bão số 8 có tên quốc tế là Kompasu.
Tên Philippines là Maring, đang khuấy động vùng biển.
Ở giữa Philippines và đảo Guam.
Lúc 4 giờ sáng ngày 10 tháng 10, bão Kompasu có vị trí.
Ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 130,1 độ Kinh Đông.
Với cường độ mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo khoảng đêm ngày 11 đến dạng sáng ngày 12 tháng 10.
Bão Kompasu có khả năng đi vào Biển Đông trở thành cơn bão số.
Trong khi đó, các nhà dự báo thời tiết Philippines đang ghi.
Ghi nhận một áp thấp thứ hai có tên là Nando.
Hệ thống thời tiết này có khả năng sẽ hợp nhất với bão Kompasu.
Ngoài ra, một vùng nhiễu động mới dự kiến trở nên có tổ chức tốt hơn.
Và có thể mạnh lên thành bão.
Hầu hết dự báo đều cho thấy cơn bão tiềm tàng này.
Sẽ chuyển hướng về phía Bắc vào Bắc Thái Bình Dương.
Trong tuần tới, khi nó được đón bởi một rãnh áp thấp.